Để giúp bà con dân tộc vùng biên giới thuận lợi trong việc làm ăn, học tập cũng như được hưởng các chế độ chính sách xã hội của nhà nước.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Quản lý hộ chiếu về trật tự xã hội và Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã về xã Thượng Trạch, huyện Bố Trạch.
Để làm thủ tục cấp thẻ căn cước công dân và hộ khẩu cho bà con đồng bào dân tộc.
Đây là việc làm hết sức ý nghĩa, thiết thực, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên vùng biên giới.
Ông Hồ Đang, người dân tộc tộc Vân Kiều, sống tại xã Thượng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình, năm nay 88 tuổi.
Do bị thương tật nên thời gian qua, ông không có điều kiện đi lại để làm thẻ căn cước công dân.
Khi nghe tin có đoàn công tác về trực tiếp tại xã làm thủ tục cấp thẻ căn cước công dân.
Ông cùng nhiều bà con trong xã đã tập trung về đây để được hướng dẫn làm thủ tục cấp thẻ.